Với sự quan tâm đầu tư của các cấp chính quyền địa phương, các hộ gia đình trong vùng sạt lở ở xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã được chuyển đến nơi ở mới.
Đến nay thì sau một thời gian chuyển đến khu tái định cư, cuộc sống của người dân nơi đây đã từng bước ổn định.
Cuộc sống của 63 hộ dân ở bản Đán Én, xã Triềng Lao trước đây gần như tách biệt với bên ngoài.
Đường giao thông khó khăn, đói nghèo cứ đeo bám họ.
Đến nay bà con đã có điện, có nước, có thêm diện tích đất canh tác.
Đời sống của người dân đã thay đổi nhiều hơn trước.
Chúng tôi rất phấn khởi khi được tái định cư đến nơi ở mới, được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Đời sống của đồng bào vùng tái định cư được tốt hơn nơi ở cũ rất nhiều.
Không thể kể hết những khó khăn vất vả ngày đầu đến với vùng đất mới.
Nhưng với sự quan tâm của chính quyền các cấp, sự chia sẻ giúp đỡ của nhân dân địa phương.
Cùng với sự nỗ lực vươn lên.
Của các hộ gia đình, đến nay cuộc sống của các hộ dân trên quê hương mới đã có nhiều khởi sắc.
Từ khi di dời vào đây thì chính quyền bản cũng xây dựng cái kế hoạch.
Cái nghị quyết để có những cái mức trồng trọt hoặc là chăn nuôi để có hướng.
Qua quá trình tổ chức thực hiện đấy thì bà con đây cũng đã ổn định sản xuất.
Sau khi đã thực hiện bố trí dân cư sắp xếp lại.
Thì huyện sẽ tổ chức xây dựng các phương án sản xuất.
Cũng như là hướng dẫn nhân dân về tổ chức sản xuất và tập huấn áp dụng khoa học kỹ thuật.
Có thể thấy nhờ sự quan tâm vào cuộc của các cấp chính quyền.
Cuộc sống của đồng bào vùng tái định cư trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Ngày càng được cải thiện hơn.
Nhờ đó bà con ở các vùng tái định cư đã yên tâm gắn bó với nơi ở mới.
Để xây dựng quê hương ngày càng đổi mới và giàu đẹp.